Trong buổi họp báo tổ chức ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết, Diễn đàn Quốc gia Phát triển Doanh nghiệp Công nghệ Việt Nam sẽ được tổ chức lần đầu tiên vào ngày 9 tháng 5 tới đây.
Diễn đàn Quốc gia Phát triển Doanh nghiệp Công nghệ Việt Nam sẽ là sự kiện hàng đầu đối với cộng đồng ứng dụng, chuyển giao, nghiên cứu, phát triển công nghệ, là nơi chia sẻ.
Truyền cảm hứng, đề xuất giải pháp, ý tưởng đột phá, huy động và tập hợp nguồn lực của cả xã hội để phát triển hàng chục, hàng trăm nghìn doanh nghiệp công nghệ Việt Nam.
Trong suốt các phiên của diễn đàn, các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam sẽ trình bày những tham luận để giải quyết các bài toán phát triển công nghệ số.